Xin kính chào và mời quý vị các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Trong sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác đã đến tỉnh Quảng Nam để trực tiếp kiểm tra công tác khắc phục hậu quả sau bão số 9.
Và thăm hỏi, động viên, trao quà cho người dân bị ảnh hưởng bởi thiên tai.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã động viên, chia sẻ với những mất mát, thiệt hại to lớn của nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Trong cơn bão số 9 vừa qua, đồng thời mong muốn người dân phát huy truyền thống trung dũng, kiên cường, đoàn kết.
Giúp đỡ nhau vượt qua khó khăn, sớm ổn định cuộc sống.
Thủ tướng cũng đề nghị địa phương trích nguồn kinh phí dự phòng để giúp dân khắc phục thiệt hại.
Không để ai bị thiếu đói hay lâm vào cảnh màn trời chiếu đất.
Đảm bảo nhu cầu về lương thực, các cơ quan chức năng nhanh chóng khôi phục lại hệ thống cơ sở vật chất.
Hạ tầng, đặc biệt là trường học, hệ thống điện, công trình giao thông.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng Chính phủ đã tặng 30 suất quà cho những hộ dân bị ảnh hưởng nặng nề bởi thiên tai.
Cũng trong buổi sáng cùng ngày, Thủ tướng Chính phủ đã đến thăm các nạn nhân trong vụ sạt lở.
Tại huyện Nam Trà My đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam.
Thủ tướng yêu cầu ngành y tế tỉnh Quảng Nam tập trung công tác khám chữa bệnh.
Và miễn phí toàn bộ chi phí để người dân an tâm chữa trị.
Cũng trong sáng nay, người dân xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Đã nhận được lương thực thực phẩm tiếp tế từ chuyến bay đầu tiên của Sư đoàn Không quân 372.
sư đoàn không quân ba trăm bảy mươi hai sử dụng máy bay mi một trăm bảy mươi một thuộc trung đoàn chín trăm ba mươi
930 chở theo lương thực thực phẩm thiết yếu và thả xuống cho người dân.
Sau nhiều ngày cạn kiệt lương thực thực phẩm.
Tại xã Phước Thành, huyện Phước Sơn, người dân cũng đã nhận được lương thực.
Do hơn 300 người dân ở xã Phước Kim cắt rừng gùi hàng vào.
Do bị sạt lở núi, giao thông bị chia cắt hoàn toàn, khoảng 3.000 người.
Tại hai xã Phước Lộc và Phước Thành của huyện Phước Sơn bị cô lập từ ngày 28 tháng 10 đến nay.
Sau nhiều ngày bị cô lập hoàn toàn với bên ngoài và cạn kiệt lương thực do bị lũ cuốn trôi.
Người dân hai xã Phước Thành và Phước Lộc, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Đã nhận được lương thực thực phẩm thiết yếu.
Hiện công tác vận chuyển lương thực thực phẩm vẫn đang được tiếp tục khẩn trương thực hiện.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 9, tại huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Xảy ra mưa to trên diện rộng kết hợp với việc xả lũ của các đập thủy điện.
Khe Bố, Chi Khê đã gây ngập úng trên địa bàn huyện.
Mực nước tiếp tục dâng cao thêm trong ngày hôm nay khiến cho hàng nghìn hộ dân sinh sống.
Tại các xã ngoài đê sông Lam và vùng trũng của huyện Hưng Nguyên.
Đều chìm trong biển nước và cô lập hoàn toàn.
Nước lũ dâng cao khiến cho hơn 270 hộ với 1.100 nhân khẩu xóm 5.
Thuộc giáo sứ Trang Nứa chìm trong biển nước.
Phải nhờ đến sự giúp đỡ của người dân địa phương và lực lượng quân đội, quân an, công an.
Vớt đánh bèo và các lớp rác, đoàn công tác của lãnh đạo huyện mới có thể di chuyển vào tiếp tế được.
Những con đường liên xã liên thôn dẫn vào xã Hưng Yên, dẫn vào xã Hưng Yên Bắc.
Giờ đây chỉ mênh mông là nước.
Không chỉ địa bàn các xã vùng trũng.
Nước lũ dâng cao 2 ngày nay cũng khiến cho hàng nghìn hộ dân ở ngoài đê sông Lam.
Của huyện Hưng Nguyên bị cô lập hoàn toàn.
Theo thống kê sơ bộ, 7 xã vùng dọc sông Lam và 3 xã vùng trũng Hưng Nguyên đã bị ngập sâu.
Khiến cho 5.000 hộ dân với khoảng 20.000 người bị cô lập hoàn toàn.
Hàng nghìn con gia cầm bị chết, hơn 1.000 hectare diện tích rau màu vụ đông.
Và cá chuyên canh, cá vụ ba bị ngập sâu trong nước, thiệt hại hoàn toàn và không có khả năng phục hồi.
Không chủ quan, hiện nay Ban Thường vụ huyện ủy huyện Hưng Nguyên đã và đang triển khai phương án 4 tại chỗ, tập trung di rời.
Ở bà con ở vùng nguy hiểm, báo động tình trạng sạt lở núi, mực nước dâng cao, bị chia cắt.
Đồng thời huy động các lực lượng cùng với người dân di rời tài sản.
Bảo đảm an toàn tính mạng cũng như tài sản của người dân khi nước lũ vẫn chưa rút.
Nhằm giúp đỡ hàng nghìn bệnh nhân cũng như công tác điều trị chăm sóc y tế.
Tại nhiều bệnh viện trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi không có nước sử dụng.
Do ảnh hưởng của bão số 9, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã hỗ trợ tiếp nước cho các bệnh viện.
Ngay sau khi cơn bão số 9 càn quét là cảnh tan hoang ở nhiều bệnh viện trên địa bàn Quảng Ngãi.
Mất điện, mất nước sinh hoạt.
Bệnh nhân trong viện gặp vô vàn khó khăn khi bệnh nhân lưu trú đông nhưng không có nước sinh hoạt.
Cũng như không có nước phục vụ công tác chăm sóc, điều trị.
Không có nước là chịu hoạt động không được.
Không có nước uống.
Rồi nước căng tin cũng không có nước uống.
Nước không có mà chứ mì rồi cũng không có.
Hai bể nước này hết sạch nước, không có phục vụ cho nhân dân.
Trong khi cấp cứu và bệnh nhân nằm viện để sinh hoạt.
Bão số 9 gây ra hư hỏng nhiều hệ thống nước.
Không có nước sinh hoạt, nhiều bệnh viện trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Phải liên hệ nhiều nơi hỗ trợ.
Nhận thông tin, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ tỉnh đã kịp thời điều động lực lượng.
Phương tiện chuyên dụng, kịp thời tiếp nước cho các bệnh viện.
Phục vụ cho bệnh nhân đang điều trị và nhân viên y tế.
Sau cơn bão số 9 thì Bệnh viện Đa khoa Sơn Tịnh cấp điện, cấp nước.
Do đó tình trạng thiếu nước cho bệnh nhân sinh hoạt.
Thứ hai nữa là thiếu nước cho nhân viên phục vụ cho bệnh nhân.
Do đó sáng nay là nhờ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đến cấp nước cho bệnh viện.
Bệnh viện xin ghi nhận và cảm ơn.
Và tôi cũng đại diện cho bà con này, bà con rất hoan nghênh sự giúp đỡ của công an cho bệnh viện.
Bắt đầu sau cơn bão số 9 tàn phá từ tối 28 đến ngày 30 tháng 10.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Quảng Ngãi.
Đã cung cấp gần 10 xe nước cho nhiều bệnh viện để phục vụ cho các bệnh nhân đang điều trị.
Những việc làm thiết thực trên đã kịp thời hỗ trợ nước sinh hoạt cho bệnh nhân.
Các y bác sĩ đang bị thiệt hại nặng nề do bão số 9.
Từ đó lan tỏa hình ảnh đẹp về vai trò sung kích.
Tính tiên phong của những người lính cứu hỏa công an Quảng Ngãi.
Vào sáng nay, siêu bão Goni đi vào miền trung Philippines và bắt đầu suy yếu.
Cường độ bão đã giảm xuống dưới cấp siêu bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km và đi vào Biển Đông.
Đến 7 giờ ngày 2 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 660 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11.
Tức là từ 90 đến 115 km một giờ, giật cấp 13.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới.
Có gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 13 đến 17 độ vĩ Bắc, từ kinh tuyến 116,5 đến 120 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao.
Chịu tác động của gió mạnh.
tiếp tục với những tin tức

Tòa nhân dân tỉnh Con Tum vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt Ngô Ngọc Thiếu.
trú tại xã Sa Nhơn, huyện Sa Thầy, tỉnh Con Tum, 7 năm tù giam về tội giết người.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 6 tháng 6 năm 2020.
Trong lúc trông coi dãy cà phê của gia đình.
Ngô Ngọc Thiếu phát hiện Đồng Văn Tuấn là em họ của Thiếu.
Dùng dao chặt phá 23 cây cà phê, tổng thiệt hại 3.404.000 đồng.
Khi bị phát hiện, Tuấn cầm dao đi về phía Thiếu.
Thế vậy, Thiếu đã sử dụng con dao mang theo dài 110 cm chém ba nhát làm Tuấn tử vong tại chỗ.
Do mất máu cấp vì đứt và rách động mạch cánh tay trái, đứt cơ và cột sống cổ.
Kết thúc phiên tòa, ngoài hình phạt 7 năm tù giam.
Ngô Ngọc Thiếu còn phải tiếp tục bồi thường cho gia đình của nạn nhân số tiền 332.707.000 đồng.
Và chịu toàn bộ số tiền án phí.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Đang tạm giữ hình sự ba đối tượng là nghi can.
Trong vụ cướp hơn 2 tỷ đồng tại nhà nghỉ Tri Ân.
Thuộc khu phố Suối Đá, phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài vào đêm ngày 26 tháng 10 vừa qua.
Các đối tượng bị tạm giữ gồm Nguyễn Văn Hổ, 24 tuổi.
Trú tại thôn Tân Long, xã Bù Nho, huyện Phú Riềng.
Nguyễn Văn Thành mười 19 tuổi và Phạm Ngọc Thành mười 18 tuổi.
Cùng chú tại thôn 9 xã Long Hà, huyện Phú Riềng.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài xác định.
Vào khoảng 19 h ngày 26 tháng 10 năm 2020.
Trong lúc nhậu với nhóm bạn tại một quán ốc thuộc khu phố Tân Trà.
Phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài, Nguyễn Văn Hổ có nghe một người trong bàn nhậu tên Nam.
Nói mới nhận tiền đất, trong điện thoại báo tài khoản ngân hàng có số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Hổ liền nảy sinh ý định chiếm đoạt số tiền trên.
Đến khoảng 21 giờ 30 phút, cả đám nhậu xong, Hổ gọi taxi đến gặp Nguyễn Văn Thành.
Và Phạm Ngọc Thành đang ở gần đó cùng đi đến nhà trọ nơi người thanh niên tên Nam đang ở.
Tại phòng trọ của Nam, Hổ dùng dao bấm uy hiếp Nam phải chuyển số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Sang tài khoản của mình nhưng Nam không đồng ý.
Hổ tiếp tục dùng dao bấm đe dọa và đánh Nam khiến nạn nhân bị thương.
Sau đó các đối tượng uy hiếp và dùng dây chói hai tay nạn nhân rồi đẩy ra xe taxi.
Khi ra đến cửa thì anh Nam bỏ chạy, trốn thoát được và đến cơ quan công an trình báo.
Sau 3 ngày truy xét, công an thành phố Đồng Xoài đã bắt được đối tượng Nguyễn Văn Hổ.
Là kẻ chủ mưu trong vụ cướp khi đối tượng đang lẩn trốn tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Hai đối tượng Nguyễn Văn Thành và Phạm Ngọc Thành cũng bị bắt giữ ngay sau đó.
Liên quan đến vụ vận chuyển 51 kg vàng 4 số 9 qua biên giới, vào sáng nay.
Đại tá Đinh Văn Nơi, Giám đốc Công an tỉnh An Giang cho biết là trong quá trình điều tra.
Ba đối tượng liên quan đến vụ án đã ra đầu thú.
Trước đó vào trưa ngày 30 tháng 10, các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh An Giang.
Phối hợp cùng tiểu đoàn 3 Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nam Bộ.
Tổ chức tuần tra trên tuyến biên giới, phát hiện một nhóm đối tượng điều khiển.
Xuồng máy hướng từ Campuchia vào Việt Nam có biểu hiện nghi vấn.
Khi đến khu vực thuộc ấp Vĩnh Chánh 1, phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc.
Các đối tượng đưa xuồng máy vào bờ rồi khuân vác các bao tải và bọc ni lông màu đen lên bờ.
Phát hiện lực lượng công an, các đối tượng chống trả quyết liệt và bỏ chạy xuống xuồng máy tẩu thoát.
Lực lượng công an đã kịp thời bắt giữ được đối tượng Trần Văn Hải.
Trú tại ấp Phước Thọ, xã Đa Phước, huyện An Phú, cùng với hai bao tải và một bọc ni lông màu đen.
Qua kiểm tra, phát hiện bên trong các bao và bọc ni lông trên có chứa 51 kg vàng 4 số 9 không lẫn tạp chất.
Quá trình điều tra, ba đối tượng liên quan đến vụ án đã đến cơ quan công an đầu thú để hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang hoàn tất thủ tục khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Để tiếp tục điều tra về hành vi vận chuyển hàng hóa trái phép qua biên giới.
Biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Kim Tất Thắng, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại khu 3.
Phường Dữ Lâu, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Nguyễn Mạnh Cường, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại khu 1.
Xã Thạch Sơn, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Nguyễn Thanh Tùng, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Bảo Thanh.
Huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
pháp luật sẽ xử lý các thông tin có giá trị
Nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.